Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365.
Thưa quý vị, tỷ lệ sẩy thai, thai chết lưu đang có xu hướng gia tăng trong cuộc sống ngày nay.
Nếu không xử trí đúng cách có thể gây ảnh hưởng tới sức khỏe sinh sản của nhiều sản phụ.
Vậy cần phải làm gì khi bị sẩy thai?
Xin mời quý vị cùng theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thì nhiều khi là có thể người mẹ, bản thân người mẹ chưa biết được là mình đã mang thai, thì đôi khi triệu chứng của mình chỉ là ra máu thôi hoặc là đau bụng thôi. Lúc đấy thì mình rất là khó phân biệt là mình.

đấy và khi mà mẹ có tình trạng sảy thai mong huyết
đấy mà mình hút thai hoặc là mình xử lý ở những cơ sở y tế mà chưa đảm bảo về trang tiết bị dụng cụ
hay là chưa đảm bảo về trình độ chuyên ngôn của bác sĩ
Dụng cụ hay là chưa đảm bảo về trình độ chuyên môn của bác sĩ thì có thể dẫn đến một số trường hợp gọi là những cái tai biến không mong muốn trong quá trình hút thai.
Ví dụ như có thể là thủng tử cung hoặc là tổn thương niêm mạc tử cung.
Dẫn đến trường hợp là dính buồng tử cung sau hút thai.
Sau này sẽ ảnh hưởng đến khả năng sinh sản của mẹ sau này.
Có một số trường hợp là bệnh nhân phải đến để phẫu thuật cắt dính buồng tử cung.
Để tạo lại cái môi trường trong buồng tử cung nó phù hợp cho những người mang thai tiếp theo.
Vâng thưa bác sĩ, trong thực tế cuộc sống thì có thể thấy một số sản phụ gặp phải tình trạng sảy thai nhiều lần.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là đối với những trường hợp như vậy.
Thì các sản phụ cần thăm khám hay là có thể làm thế nào để có thể kiểm soát thai kỳ tốt hơn ạ?
Có nhiều trường hợp là các bạn trẻ là giai đoạn đầu thì các bạn ấy chưa ý thức được.
Cái sự tầm quan trọng của việc giữ thai.
Bạn ấy là hay bỏ thai kế hoạch rất là nhiều lần.
Và đến khi mà các bạn có đã lên kế hoạch rồi và mang thai thực sự rồi.
Thì đôi khi là cái việc giữ thai lại vất vả hơn rất là nhiều.
Cái thứ hai là cái trường hợp mà bản thân mình muốn giữ thai, mình không hề có ý định là bỏ thai.
Nhưng mà trong quá trình giữ thai mình gặp rất nhiều khó khăn, ví dụ là thường xuyên sẩy thai. Đấy.